Từ đêm nay và ngày mai, thời tiết các vùng biển từ giữa đến Nam Biển Đông đều khá xấu.
Bà con ngư dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Với quỹ đạo di chuyển như đã dự báo của áp thấp nhiệt đới, đêm nay và ngày mai.
Các tỉnh thành phía Nam Bộ sẽ tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Vùng ven biển các tỉnh Bến Tre, Trà Vinh, Sóc Trăng, Cà Mau, Bạc Liêu và Kiên Giang.
Có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7, biển động mạnh.
Ngoài ra, khu vực ven biển Nam Bộ cần đề phòng nước dâng do áp thấp nhiệt đới.
Và không khí lạnh kết hợp với kỳ chiều cường cao.
Khiến cho mực nước biển có thể lên tới 4 đến 4,5 mét.
Không chịu ảnh hưởng trực tiếp của áp thấp nhiệt đới.
Tuy nhiên, khu vực Trung và Nam Trung Bộ, thậm chí là cả phần phía Bắc của Tây Nguyên.
Tiếp tục chịu ảnh hưởng của rìa phía bắc giải hội tụ nhiệt đới.
Kết hợp với không khí lạnh có cường độ suy yếu chậm.
Trên cao những nhiễu động gió đông vẫn còn hoạt động.
Nên tình trạng mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Vẫn tiếp tục kéo dài trong đêm nay và ngày mai.
Mưa xuống khiến cho lũ trên các sông Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận.
Và khu vực Bắc của Tây Nguyên tiếp tục lên.
Đến tối nay, mực nước trên một số sông có khả năng lên như sau.
Sông Vu Gia tại Ái Nghĩa lên mức 6,9 m trên mức báo động 1 0,4 m.
Sông Thu Bồn tại Câu Lâu lên mức 2,1 m, trên mức báo động 1 0,1 m.
Sông Trà Khúc tại Trà Khúc xuống mức 4 m trên mức báo động 1 0,5 m.
Sông Vệ tại sông Vệ ở mức 2,9 m trên mức báo động 1 0,4 m.
Sông Côn tại Thạch Hòa lên mức 7,5 m, trên mức báo động 2 0,5 m.
Sông Kỳ Lộ tại Hà Bằng lên mức 10,5 m, trên mức báo động 3 1 m.
Sông Dinh tại Ninh Hòa xuống mức 5,8 m trên mức báo động 3 0,3 m.
Lũ lên kèm theo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xả lở đất ở vùng núi.
Ngập úng cục bộ ở vùng trũng thấp tại khu vực nên người dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.